Trong chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, quân đội Nga đã đưa hệ thống Iskander vào tham chiến.
Tổ hợp tên lửa chiến dịch chiến thuật Iskander của Nga có thể vẫn bình an vô sự giữa mưa bão bom đạn của kẻ thù.
Bởi vì tổ hợp này sở hữu những thiết bị chuyên dụng, đó là những đầu đạn nghi binh để đánh lừa hệ thống phòng không của đối phương.
Phía Ukraine đã phát hiện ra những chi tiết bí mật rất nhỏ trong hệ thống này.
Các chuyên gia nhận định rằng mỗi quả tên lửa 9M723 của Iskander có thể mang theo tối thiểu 6 đầu đạn nghi binh.
Nhiệm vụ đầu của đạn nghi binh là đánh lừa hệ thống radar, đánh lạc hướng tên lửa có trang bị hệ thống dẫn đường bằng tia hồng ngoại của đối phương.
Giúp Iskander có thể qua mặt hệ thống phòng không của địch.
Những tên lửa của Iskander chỉ phóng mục tiêu giả khi xác định chắc chắn bản thân có nguy cơ bị tấn công.
Những mục tiêu giả trong tên lửa của Iskander có hình dạng giống như cái phi tiêu.
Có chiều dài khoảng 0,3 mét, có màu trắng, phần đuôi có màu vàng.
Những mục tiêu giả có thể phát ra tín hiệu vô tuyến để chế áp hoặc đánh lừa ra đa đối phương.
Có thể phát ra nguồn nhiệt để thu hút tên lửa của đối phương về phía mình.
Hệ thống tên lửa chiến dịch chiến thuật Iskander được trang bị cho quân đội Nga từ năm 2000.
Đây là một loại vũ khí chính xác cao được dùng để tiêu diệt các kho vũ khí, khu vực tập trung đông quân của địch.
Ngoài ra, Iskander còn được sử dụng để tiêu diệt tàu chiến, máy bay, máy bay trực thăng, hệ thống phòng không.
Hệ thống phòng thủ tên lửa, sở chỉ huy, trung tâm thông tin, tổ hợp tên lửa và pháo binh tầm xa của đối phương.
Các chuyên gia cho rằng những đầu đạn nghi binh của Iskander thực chất là những thiết bị nhử mồi thế hệ mới.
Nhằm đánh lạc hướng hệ thống phòng thủ tên lửa của đối phương.
Những thiết bị này đã được trang bị cho tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Những thiết bị nhử mồi của tổ hợp Iskander đã được nâng cấp để vượt qua và tiêu diệt những lá chắn tên lửa hiện đại nhất của đối phương.
Người đứng đầu lực lượng tên lửa và pháo binh cho biết Iskander là tổ hợp tên lửa tối ưu nhất của Nga.
Nó có thể vượt qua mọi hệ thống phòng thủ tên lửa.
Tuy vậy, tổ hợp này vẫn không ngừng được tiến hóa hiện đại.
Hiện nay, Tổ hợp Công nghiệp Quốc phòng Nga đang tiến hành nâng cấp tổ hợp Iskander.
Để nâng cao tính năng sử dụng cũng như khả năng tác chiến của tổ hợp này.
Yếu tố quan trọng nhất đối với một hệ thống tên lửa đó là tầm bắn.
Iskander có tầm bắn xa khoảng 500 km, khả năng triển khai tác chiến nhanh.
Việc triển khai Iskander vào vị trí chiến đấu khi đang hành quân mất khoảng 16 phút.
Đưa Iskander vào vị trí sẵn sàng chiến đấu cao mất không quá 4 phút.
Khoảng ngừng giữa các lần bắn là 1 phút.
Tổ hợp Iskander có thể bố trí ở những nơi tuyệt đối an toàn.
Thời gian sử dụng của Iskander là 10 năm, trong đó có 3 năm tham gia chiến đấu.
Tổ hợp Iskander có thể hoạt động ở khoảng nhiệt độ dao động từ âm 50 độ đến 50 độ C.
Tổ hợp Iskander gồm 6 xe riêng biệt, mỗi xe được trang bị thiết bị điện tử hiện đại.
Mỗi tổ hợp được trang bị hai tên lửa 9M723K1 đã được lắp trên bệ phóng và hai tên lửa dự bị.
Đây là loại tên lửa một tầng chạy bằng nhiều nhiên liệu rắn.
Ưu điểm chính là những tên lửa này là khả năng cơ động cao.
Được điều khiển trong suốt quỹ đạo bay.
Trong khi lượng phóng tên lửa 9M723K1 lên tới 3,8 tấn, đầu đạn nặng 480 g.
Tên lửa của Iskander có thể tiếp nhận được 10 loại đầu đạn.
Độ chính xác của tổ hợp Iskander hiện nay vẫn chưa được công bố.
Theo một số dữ liệu, tầm bắn của Iskander đạt khoảng 500 km, độ sai số khoảng 20 đến 30 m.
Hiện nay, Nga đã phát triển và thử nghiệm phiên bản Iskander K để sử dụng tên lửa hành trình.
Theo thiết kế mới, phiên bản Iskander K có thể sử dụng tên lửa.
R-500 với tầm bắn được nâng lên 2.000 km.
Iskander-K hiện nay chưa được trang bị cho quân đội Nga.
Tên lửa trang bị cho tổ hợp Iskander có khả năng cơ động tốt nhất.
Ở những thời điểm quan trọng nhất của quỹ đạo bay như xuất phát và tiếp cận mục tiêu.
Thời gian bay lâu nhất của tên lửa có khi đạt độ cao lên đến 50 km.
Tên lửa của Iskander được mạ một lớp đặc biệt có khả năng tàng hình trước radar của đối phương.
Ở độ cao 50 km, tên lửa của tổ hợp Iskander bay với tốc độ 2.100 km trên giờ.
Tạo ra một lực G.
Một lực ảo dạng quán tính đạt 20 đến 30 đơn vị.
Với tốc độ này, thế giới hiện nay chưa có tên lửa nào có thể đánh chặn.
Tên lửa của tổ hợp Iskander được trang bị một hệ thống dẫn đường quán tính.
Giai đoạn tiếp cận mục tiêu, hệ thống dẫn đường quang học tự động được kích hoạt.
Với cơ chế này, tên lửa của Iskander có thể đảm bảo các cuộc tấn công hiệu quả.
Chính xác và không bị hệ thống tác chiến điện tử của đối phương chi phối.
Trong suốt thời gian hoạt động của tên lửa, không cần phải điều chỉnh tín hiệu vệ tinh.
Tên lửa của Iskander có thể sử dụng được dữ liệu của cả GPS.
Năng lực tên lửa chống tăng Javelin của Mỹ cung cấp cho Ukraine.
Với chiều dài 1,2 mét, Javelin có thể được vận chuyển và bắn chỉ bởi một người lính duy nhất.
Tuy nhiên, loại vũ khí do các nhà sản xuất Mỹ như Lockheed Martin và Raytheon chế tạo.
Có hỏa lực đủ để chọc thủng giáp xe tăng từ cách xa 2,5 km.
những đặc điểm này đã khiến javelin trở thành một tên lửa đáng chú ý
Vũ khí được lựa chọn để đẩy lùi các cuộc tấn công của xe tăng trong không gian đô thị.
Người điều khiển Javelin có thể bí mật tiếp cận và tấn công một mục tiêu trong bối cảnh đó.
Lực lượng Ukraine đặt kỳ vọng vào các vũ khí này trong bối cảnh xe tăng của Nga đang di chuyển.
Nhắm hướng Kiev từ ngày 1 tháng 3.
Vừa tháng 1 năm nay, Mỹ đã chuyển giao số vũ khí trị giá 200 triệu USD cho Ukraine.
Bao gồm 300 tên lửa Javelin.
Mới đây, ngày 26 tháng 2, Washington phê duyệt viện trợ quân sự bổ sung cho Ukraine.
Sau khi Nga mở chiến dịch tấn công.
Trong nhiệm kỳ của Tổng thống Barack Obama.
Mỹ đã không cung cấp Javelin cho Ukraine vào thời điểm Nga sát nhập Crimea năm 2014.
Tuy nhiên, dưới thời Tổng thống Donald Trump, Washington đã đảo ngược chính sách.
Quyết định trang bị vũ khí này cho Kiev.
Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế.
chi tiêu quốc phòng của nga ở mức sáu mươi một bảy tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi
xếp thứ bốn trên thế giới

Trong khi đó, Ukraine chỉ chi 5,9 tỷ USD cho quốc phòng trong cùng một năm.
Quân đội Nga có thể huy động 900.000 quân nhân tại ngũ.
Trong khi Ukraine chỉ có 196.000 quân thường trực.
Nga có 15 xe quân sự bọc thép.
Bao gồm cả xe tăng, gấp 5 lần con số mà Ukraine sở hữu.
Nói cách khác, về lý thuyết, Ukraine sẽ không thể nào kháng cự lại Nga.
Nếu cả hai quốc gia áp dụng cùng một cách tiếp cận quân sự.
Nhưng lúc này, vũ khí hạng nhẹ tiên tiến.
Có thể gây sát thương đáng kể cho thiết bị của đối phương.
Đang là con át chủ bài của Kiev.
Mỹ và quốc gia châu Âu đã cung cấp cho Ukraine.
Nhiều loại vũ khí như vậy.
Đức và một số nước khác đã quyết định cung cấp những vũ khí loại này.
Chẳng hạn như tên lửa đất đối không Stinger.
Và tên lửa chống tăng vác vai.
Trong khi đó, Anh được cho là đã cung cấp hệ thống tên lửa chống tăng.
Thế hệ tiếp theo được phát triển cùng với Thụy Điển.
Ba Lan đang chuẩn bị chuyển giao hệ thống tên lửa phòng không di động sản xuất nội địa.
Ngoài ra, Estonia, Latvia và Lithuania.
Cũng đã gửi tên lửa vác vai tới Ukraine.
Tuy vậy, theo tướng Kiyofumi.
tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản.
Sự hiện diện của tên lửa Javelin và các loại vũ khí hạng nhẹ.
Không thể bù đắp cho khả năng quân sự vượt trội của Nga.
Tháng 6 năm 1989, một hợp đồng trị giá 30 triệu USD.
Nhằm nghiên cứu phát triển Javelin cho quân đội Mỹ.
Đã được trao cho liên doanh gồm hai nhà thầu tiền thân của Raytheon và Lockheed Martin.
Javelin đã được thử nghiệm thành công vào năm 1994.
Và lô tên lửa Javelin đầu tiên đã được đưa vào biên chế từ năm
1996, thay thế cho tên lửa chống tăng M47 Dragon.
Javelin có tên đầy đủ là FGM 148 Javelin.
Là tổng hợp tên lửa chống tăng vác vai.
hoạt động theo nguyên lý bắn và quên hiện đại nhất hiện nay.
Vượt trội về cơ chế điều khiển hơn so với nhiều loại tên lửa.
Kể cả Kornet của Nga, có thể bắn từ vai người lính mà không cần giá phóng.
Tên lửa Javelin được thiết kế để tiêu diệt xe tăng, xe bọc thép của đối phương.
Nhưng cũng phát huy hiệu quả khi tấn công trực tiếp các tòa nhà công sự.
Nó nặng 11,8 km, dài 1,2 m, đường kính thân 127 mm.
Với tầm bắn hiệu quả từ 75 đến 2.500 m, tầm bắn tối đa gần 5.000 m tùy phiên bản.
Đầu đạn Javelin thuộc kiểu hai đầu nổ chuyên phá giáp phản ứng nổ.
Được trang bị trên xe tăng hiện đại.
Đầu nổ thứ nhất sẽ kích hoạt khối e ra bên ngoài để lộ ra lớp giáp chính của xe tăng.
Để đầu nổ thứ hai xuyên phá với sức xuyên 650 mm thép đồng nhất.
Một điểm độc đáo là đầu đạn sử dụng chất nổ mạnh hít.
Của Javelin tiêu diệt các xe tăng hiện đại bằng cách tấn công từ trên cao.
Nơi lớp giáp mỏng nhất, được thiết kế để giảm trọng lượng xe.
Tên lửa Javelin được lục quân, thủy quân lục chiến Mỹ.
Và lực lượng đặc nhiệm Australia sử dụng với nhiều mục đích khác nhau.
và đã chứng minh hiệu quả trong cuộc chiến tranh Iraq năm 2003.
Cũng như các hoạt động tác chiến ở Syria.